Đây cũng là giai đoạn mà lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Việc mua bán trái phép vật liệu nổ ở địa phương nên là cần câu cơm duy nhất của Dũng đã không còn nữa.
Thêm vào đó là những món nợ ngày một trồng chất từ chiếu bạc gần như không còn khả năng chi trả.
Đã làm nhen nhóm trong đầu hắn những toan tính mạo hiểm.
Một ông anh và một ông em đều vi phạm pháp luật.
Một ông anh thì là có tiền án về tội cũng buôn bán chất ma túy.
Một ông em, tức là ông Trịnh Văn Mạnh, sinh năm 76.
Ông này là trước kia lúc thanh niên là cũng có cướp một cái điện thoại và cũng đánh người gây thương tích.
Do vậy là cũng đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Hà Tây cũ ngày xưa.
Cũng xử án.
Cách nhà của Dũng chỉ vài cây số là thôn Đồng Lệ.
Là nơi sinh ra và lớn lên của Nguyễn Duy Ngưu.
Ngưu lớn hơn Dũng 2 tuổi.
Trái với vẻ ngoài bắt mắt của Dũng.
Thì Ngưu lại được biết đến với thân hình nhỏ thó.
Nước da ngăm đen và đặc biệt là đôi mắt sắc như dao cau.
Bất chấp những chênh lệch từ tuổi tác đến ngoại hình.
Trịnh Văn Dũng và Nguyễn Duy Ngưu.
Vẫn trở thành cặp bài trùng trong giới buôn bán trái phép.
Từ vật liệu nổ đến vũ khí quân dụng.
nguyễn duy ngưu sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba

Đối tượng Ngưu này thì bản thân đã.

Bị công an quận Hai Bà Trưng bắt về hành vi mua bán tàng trữ vũ khí quân dụng.
Sau đó tòa án Hai Bà Trưng xử Nguyễn Duy Ngưu 7 năm tù giam.
Ngưu có cái cách ăn nói rất là dễ nghe.
Cách giao tiếp với cái người mà gặp gỡ với Ngưu thì là cũng dễ đi vào lòng người.
Đối tượng là ở một mình, không có vợ con gì cả.
Sau đó là thu thập, phát hiện thấy là đối tượng là tính cách là có trong hình hài của một người đàn ông.
Nhưng mà tính cách thì lại rất là nhu mì rồi ít nói rồi nhẹ nhàng giống như một người phụ nữ.
Sau khi được tha tù trước thời hạn, lẽ ra cuộc đời của Nguyễn Duy Ngưu đã có thể sang trang hoàn lương.
Nếu không gặp lại.
Người bạn thủa nối khố Trịnh Văn Dũng, khi này ngoài nghiện cờ bạc còn nghiện thêm cả ma túy.
Món bánh vẽ từ khoản lợi nhuận siêu to từ ma túy được thốt ra từ miệng một con nghiện đói thuốc.
Đang ngụp lặn trong các khoản nợ, nhưng lại đánh trúng vào lòng tham vốn có của Ngưu.
Rất nhanh chóng, hai kẻ tham lam lười làm đã thiết lập một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
từ tây bắc về hà nội để bán lẻ cho các con tuổi
Bán lẻ cho các con nghiện của địa phương và một số vùng lân cận.
Nhưng chưa đầy một năm sau đó, Ngư và Dũng đã lọt vào tầm ngắm của công an huyện Chương Mỹ.
Các đối tượng này thường xuyên hoạt động.
Theo tuyến quốc lộ 6, thường xuyên đi lên địa bàn các tỉnh Tây Bắc.
Là những cái tỉnh mà có biên giới giáp ranh với lại Lào và khu tam giác vàng liên quan đến ma túy.
Một ngày mà Dũng phải dùng đến 500.000 đến 1 triệu. Mà giai đoạn 2002 là rất là to đấy, số tiền lớn như vậy.

đối tượng dũng là hay đi buổi tối cứ lần nào đi chơi cửa bạc về cửa bạc thì có sáng một k chiều một k chiều một k chiều một k
Tụ tập lại nhau để chơi.
Cờ bạc thì ở giai đoạn này.
Thì Dũng không.
Có cái quan hệ xã hội.
rộng như giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn chín
Tám 09. Thì sau khi Dũng ra tù về.
Mối quan hệ của Dũng.
Những đối tượng mà tôi nghĩ.
Là nó cả liên tỉnh cơ, các tỉnh.
Khác, các đối tượng lợi dụng vào.
Khu vực rừng núi để đánh bạc.
Và các đối tượng đi ô tô.
Thường xuyên đi ô tô để một chỗ.
Và có những cái xe ôm.
Vận chuyển lên.
Cái sới bạc của Hòa Bình.
Sống khép kín và tạo vỏ bọc hoàn lương.
Song thực chất Trịnh Văn Dũng đang.
Ngấm ngầm triển khai kế hoạch.
Tổ chức một đường dây mua bán, vận chuyển.
Trái phép chất ma túy khép kín.
Với số mánh khóe đã lượm nhặt được.
Từ khi đi thi hành án phạt tù.
Dũng đã bí mật móc nối liên lạc.
Với một số bạn tù là những người.
Từng có tiền án liên quan đến hoạt động.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện sinh sống ở một số địa bàn.
Miền núi phía Bắc với mục đích tìm nguồn hàng.
Thủ đoạn lần này của Dũng.
Là không bán nhỏ lẻ như trước.
Vì khả năng bị lộ cao.
Mà sẽ buôn lớn và không qua trung gian.
Ma túy sẽ được mua trực tiếp.
Từ biên giới Lào giáp khu vực Tây Bắc.
Sau đó sẽ móc nối để bán qua Trung Quốc.
Thủ đoạn này từ gốc sang đến ngọn.
Tức là từ ngay giáp ranh biên giới Lào.
Xong đi thẳng sang biên giới Trung Quốc.
Cho nên là nó đảm bảo kín đáo.
Nhưng cái quan trọng là cái.

Khi mà Dũng vừa đặt được viên gạch đầu tiên.
Cho kế hoạch phi pháp của mình.
vào tháng năm năm hai nghìn mười
Thì cũng là lúc Nguyễn Duy Ngưu mãn hạn tù.
Nhanh như cắt.
Cả hai đã nhanh chóng bắt sóng với nhau.
Để triển khai kế hoạch.

Lo hàng đầu.
Bên Tây Bắc, phía Tây Bắc này là tao lo. Hàng mày.

Đầu Lạng Sơn, sau đó thì khi giao hàng, tao với mày cùng đi. Được không, mày thấy thế nào? Đúng rồi. Có Theo tao thì nhất trí thôi.
Thì tao sẽ cùng mày đi.
Khi mà lấy hàng về tới Hà Nội.
Và anh em sẽ gặp nhau ở đây.
Theo sự sắp đặt của Dũng thì Ngưu sẽ có nhiệm vụ tìm nguồn tiêu thụ ở Lạng Sơn.
Sau khi có đơn hàng, Dũng sẽ trực tiếp lên các tỉnh Tây Bắc nhập hàng.
rồi cả hai sẽ tổ chức cùng đi giao hàng

Để tránh sự chú ý của người dân địa phương và lực lượng.

dũng giao hẹn cả hai chỉ liên lạc qua điện thoại
dũng giao hẹn cả hai chỉ liên lạc qua điện thoại
Hạn chế tối đa việc gặp gỡ, tiếp xúc trực tiếp.

hoạt động cách giờ không gắn kết

Còn ngày thì chúng coi như.

Mà không có quan hệ.
Không quan hệ gặp gỡ nhau ban ngày ban đêm.
Chúng nó cách nhau nhưng mà chúng nó không quan hệ.
Nhưng thực chất chúng là gắn kết.
Là một đường dây.
Bản thân đối tượng Súng là rất là kín tiếng.
Và rất là gian manh.
Mọi việc làm của Dũng là.
Đều được truyền đạt cho Nghiêu.
Và Ngưu là người thực hiện.
Hàng là hàng đối tượng Dũng đưa cho Nghi.
Tiêu.
để dễ bề thực hiện nhiệm vụ và hòng qua mặt lực lượng chức năng
Dễ bề thực hiện nhiệm vụ và hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Cả Dũng và Ngưu đã hóa thân vào nhiều vai diễn khác nhau.

Trong khi Dũng thường xuyên xuất hiện với.

Trí thức thì ngưu lại biến hóa có phần đa dạng sinh động hơn.
trí thức thì ngưu lại biến hóa có phần đa dạng sinh động hơn

Bám theo đối tượng Ngưu.
Số cái địa điểm, một số quán cà phê vào đến một lúc và xong lại đi ra.
Thêm một điểm mới trong lần phạm tội này của hai đối tượng là chúng không hoạt động thường xuyên.
Liên tục mà sau mỗi phi vụ chót lọt thì đường dây sẽ tạm ngừng hoạt động trong một thời gian.
Hai đối tượng cũng ngắt liên lạc hoàn toàn cho tới khi nhận được đơn hàng mới.
Quả thực ở thời điểm đó thì thủ đoạn tinh vi này là thử thách về lòng kiên trì đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tuy nhiên, bằng sự quyết tâm tinh thần không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Các trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vẫn âm thầm, bền bỉ quan sát di biến động của các đối tượng.
Như cái kim trong bọc lâu ngày cũng phải lòi ra, sau một vài phi vụ mua bán chót lọt, kiếm được tiền thì Nguyễn Duy Ngưu bắt đầu có biểu hiện chủ quan.
cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hà nội vẫn âm thầm bền bỉ quan sát di biến động của các đối tượng
cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hà nội vẫn âm thầm bền bỉ quan sát di biến động của các đối tượng
Mục đích của Ngưu là biến đám thanh niên nghiện ngập này thành tai mắt cho hoạt động mua bán ma túy tới đây của hắn.
Chỉ có điều hắn không ngờ rằng từ đây đường dây mua bán ma túy khép kín do Dũng và hắn điều hành bắt đầu xuất hiện những kẽ hở.

Bên mình trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội. Điều này đã đặt ra không ít thách thức đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Hà Nội.
Việc triệt xóa đường dây ma túy này là nhiệm vụ không thể trì hoãn.
Thế nhưng làm thế nào để bắt quả tang được các đối tượng, vô hiệu hóa được vũ khí nóng mà chúng mang theo?
Và đảm bảo được tính mạng của người dân cũng như lực lượng vây bắt là nhiệm vụ khó khăn hơn nhiều.
Đòi hỏi sự mưu trí, dũng cảm và lòng quyết tâm của những người lính trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những diễn tiến cuối cùng của vụ án này trong phần 2 của chương trình.
Được phát sóng vào lúc 20 h.
Ngày 23 tháng 3 năm 2022 trên INTV.